Tại tỉnh Quảng Nam, ba phòng chứa máy tính, máy in và sách tại trường trung học cơ sở Lương Thế Vinh.
Xã Duy Trung, huyện Duy Xuyên vừa bị thiêu rụi sau vụ hỏa hoạn xảy ra vào 23 giờ đêm ngày hôm qua.
Thông tin ban đầu cho biết thời điểm trên, bảo vệ của nhà trường phát hiện khói lửa bốc lên nghi ngút.
Tại các phòng thư viện, phòng đọc, phòng y tế. Ngay lập tức người này đã gọi điện trình báo cơ quan chức năng.
Tiếp nhận thông tin, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Quảng Nam.
Đã huy động hàng chục cán bộ chiến sĩ cùng dân quân địa phương tham gia dập lửa.
Vào khoảng 1 giờ sáng ngày 12 tháng 11, đám cháy cơ bản được khống chế.
Hỏa hoạn xảy ra trong đêm đã khiến cho ba phòng của trường học bị hư hỏng nặng với diện tích khoảng 100 m hai.
Toàn bộ sách, bàn ghế, hai dàn máy vi tính để bàn, hai máy in và một số vận dụng khác trong ba phòng đều bị thiêu rụi.
Nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.